Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2016-2021, giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.

2021-2026. Với 100% đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2016-2021 Nguyễn Xuân Phúc.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
2021-2026.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch nước được bầu.
Đã tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch nước trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri của cả nước.
Tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Và hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực công tác để hoàn thành tốt nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân.

Thay mặt Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Và tặng hoa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ nghĩa Việt Nam.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn Quốc hội.
Đã tín nhiệm bầu ông giữ chức.
Chủ tịch nước chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các lãnh đạo tiền nhiệm về những đóng góp lớn lao cho Đảng, nhân dân và đất nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hứa trước Quốc hội và đồng bào sẽ luôn tu dưỡng đạo đức.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, thượng tôn pháp luật và tuyệt đối tuân thủ hiến pháp.
Thực hiện trọn vẹn đầy đủ mọi nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, dù khó khăn hay thuận lợi.
Chủ tịch nước sẽ luôn giữ và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng với các giá trị lịch sử, bản sắc văn hóa và truyền thống thiêng liêng của dân tộc.
Vì sự phát triển lớn mạnh, toàn diện và bền vững của đất nước ta.
Chủ tịch nước sẽ lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Trong đó có đội ngũ trí thức trong và ngoài nước.
Tiếp tục cải cách tư pháp, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, quan tâm thường xuyên.
Sâu sắc và hiệu quả đối với việc xây dựng quân đội nhân dân.
Công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, luôn giữ gìn cuộc sống bình an cho nhân dân.
Và sẵn sàng bảo vệ vững chắc nền hòa bình, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc ta.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẽ nỗ lực cùng Quốc hội, Chính phủ.
Vào toàn hệ thống chính trị, theo sát việc thực hiện tầm nhìn, đường lối chiến lược.
Phát triển toàn diện đất nước, với tinh thần không để một người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Đặc biệt là ở những địa phương nghèo, vùng sâu, vùng xa, biên giới và hải đảo.
Trong bất kỳ trọng trách nào mà Đảng, Quốc hội và nhân dân giao phó.
Chủ tịch nước sẽ luôn giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất trên dưới một lòng.
Tích cực lắng nghe, phát huy dân chủ, bám sát thực tiễn, kiên định ý Đảng lòng dân.
Coi đó là cội nguồn sức mạnh để đưa đất nước vững bước tiến lên phía trước.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc.
Vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Phạm Minh Chính.
ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Hai nghìn mười sáu 2021, giữ chức Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tuyên thệ nhậm chức. Với 100%
Đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết bầu ông Phạm Minh Chính.
Giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ 2021.

Theo quy định của Hiến pháp năm 2013.
Và Luật Tổ chức Quốc hội năm 2014.
Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ mới tuyên thệ trước Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xin tuyên thệ. Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những kinh nghiệm quý báu của chính phủ qua các thời kỳ.
Thấm nhuần phương châm đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Trước hết, lấy dân làm gốc và xuất phát từ quyền lợi, lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Trong đó, nhiệm vụ cấp bách quan trọng hàng đầu hiện nay của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là tập trung trí tuệ, nguồn lực, các biện pháp linh hoạt, sáng tạo, nhất là chiến lược vaccine.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, tinh thần đại đoàn kết dân tộc, kêu gọi sự chung sức, đồng lòng, nâng cao ý thức chấp hành và tinh thần tương thân tương ái.
Thương người như thể thương thân của nhân dân để chống dịch thành công. Đồng thời đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, tiếp tục xây dựng đề xuất cơ chế, chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trong điều kiện khó khăn hiện nay.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng nhấn mạnh nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh trong chính phủ và chính quyền các cấp, đẩy mạnh hoàn thiện thể chế, phát triển nền kinh tế thị trường.
định hướng xã hội chủ nghĩa, chủ động phát hiện, tháo gỡ những rào cản, điểm nghẽn về thể chế, cơ chế, chính sách, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước gắn với phát triển kinh tế xanh, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tiếp tục củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, nhất là an ninh con người. Và hạnh phúc. Phát huy truyền thống lịch sử hào hùng, xây dựng nền văn hóa dân tộc và bản sắc, xác định đây là những hóa xã hội thực hiện tiến bộ công bằng xã hội hài hòa. Kiên trì giải quyết các tranh chấp về chủ quyền lãnh thổ, biển đảo bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển nhanh và bền vững đất nước trong điều kiện mới.
Chiều nay, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho tập thể Công an tỉnh Bắc Giang vì có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong đợt bùng phát dịch bệnh lần thứ tư vừa qua tại tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Bắc Giang đã tập trung chỉ đạo, triển khai quyết liệt, khẩn trương, có hiệu quả sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh, kịp thời xây dựng và kích hoạt thực hiện các phương án kế hoạch công tác công an đáp ứng với các cấp độ của dịch bệnh, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ khôi phục phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn. Cụ thể, với sự tăng cường hơn.
Hơn 600 cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và y bác sĩ Bộ Công an, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp thần tốc rà soát, truy vết hơn 5.700 F0, hơn 31.300 F1, hơn 117.300 F2, tham mưu thành lập trên 10.900 tổ COVID-19 cộng đồng, duy trì hơn 1.300 tổ chốt kiểm soát dịch bệnh, huy động gần 2.500 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại hơn 1.300 chốt kiểm soát, 276 khu cách ly tập trung và 20 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương đánh giá cao thành tích mà Công an tỉnh Bắc Giang đạt được, đồng thời chỉ đạo trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp khó lường hiện nay trên địa bàn cả nước, Công an tỉnh Bắc Giang không được lơ là mất cảnh giác, làm tốt công tác phòng ngừa dịch bệnh, tiếp tục tổ chức tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ, đoàn kết thống nhất, thực hiện mục tiêu kép và thực hiện tốt nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho tập thể Công an tỉnh Bắc Giang. Cũng nhân dịp này, 6 tập thể, 5 cá nhân được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng ngày, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho Công an tỉnh Bắc Ninh về thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh, với quyết tâm cao, sự linh hoạt, sáng tạo, chủ động, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh, Quả công tác phòng chống dịch Covid-19 của Công an tỉnh. thực hiện tốt mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa giữ vững an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Xin trân trọng đón nhận huân chương lao động hạng 3 về thành tích.

Đóng góp quan trọng của lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh trong công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, đồng thời nhấn mạnh tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, cùng với việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng tuyến đầu, là chỗ dựa của Đảng bộ, của nhân dân, cùng với các lực lượng khác thực hiện có hiệu quả các biện pháp, phương án phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Thưa quý vị và các bạn, trong chiến tranh, sự hy sinh.
Là điều khó tránh khỏi, thế nhưng giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ. Các anh ngã xuống để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân, cho đất nước, cho quê hương.
Sự hy sinh của các anh để lại khoảng trống cho rất nhiều người. Thế nhưng sự hy sinh đó không vô nghĩa bởi các anh đã truyền thêm sức mạnh về tinh thần và ý chí cho những người ở lại.
Ngày hôm nay, chúng tôi xin được kể câu chuyện về hậu phương của gia đình liệt sĩ Lê Văn Sinh, nguyên cán bộ đại đội 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội. 2011.
Thì anh cũng như đi làm ca như mọi khi thôi. Cái đêm hôm đấy thì bình thường như anh làm ca ấy, thì mình vẫn cứ cái giờ anh về 2 giờ là anh tan giờ, thì tầm hơn 2 giờ là mình cứ kiểu như là theo cái bình thường thì mình hay bị tỉnh giấc. Lúc đấy anh về là mình biết.
Cái hôm đấy thì mình cũng thấy không không thấy động tĩnh gì ấy. Thì là có cái đồng chí ở đại.
Đội cơ quan cũng gần nhà thế cũng phải.

Chị đi ngay đến bệnh viện đi, không nghĩ là anh bị nặng đâu.
Mình nghĩ là chắc là bị bình thường thôi.
Nó rất là chới với.
Đầu tiên mình cũng suy sụp.
Mình cũng không nghĩ là đến mức phải như thế.
Giờ mình không dám đi xe máy.
Mình đi mình ám ảnh, mình sợ.
Chồng chị hy sinh từ khi hai con còn chưa thể cảm nhận về nỗi đau mất cha.
Và rồi, thời gian cứ thế trôi đi.
Những đứa con thơ dại giờ đã lớn khôn.
10 năm qua, chị vẫn ngày ngày tần tảo sớm hôm.
Vừa làm cha, vừa làm mẹ của các con.
Nuôi nấng, dạy dỗ các con nên người.
Đến lúc mình chứng kiến bạn lớn này.
Lúc nào cũng để ý đến sắc mặt của mẹ.
Mẹ buồn hay vui?
Là mẹ của mình, mẹ đẻ.
Rồi thỉnh thoảng lên thăm, lên đấy chơi.
Bà mình nhìn những ánh mắt của bà kiểu buồn ấy.
Từ đấy mình cũng nghĩ là nếu mà mình không vực dậy, mình không cố gắng lên thì những người xung quanh mình ấy, những người yêu thương mình người ta buồn.
Khi còn nhỏ thì bố em đã hy sinh. Nên là.
Em vẫn chưa biết làm về việc mất mát.
Nhưng mà sau này lớn lên thì em cũng.
Hiểu rõ được chuyện này, cho nên là em cũng muốn là nối theo nghiệp của bố em để có thể trở thành những chiến sĩ công an anh dũng, quả cảm như bố em ạ.
Trang phục của Thượng úy Lê Văn Sinh vẫn nguyên vẹn nơi đây, chỉ có người là ra đi mãi mãi chẳng trở về.
Ước mơ cống hiến của chiến sĩ công an năm xưa đã mãi còn dang dở.
Thế nhưng sự hy sinh đó là không vô nghĩa, bởi nó giúp cho chúng ta hiểu hơn về giá trị của hai chữ bình yên.